Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Yên Bái lần thứ 18 đề ra mục tiêu đến năm 2020 có 70% số xã phường, thị trấn đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Để đạt được mục tiêu đó, các cấp ủy chính quyền ở Yên Bái đã tập trung thực hiện dự án cải thiện hệ thống y tế cơ sở.
Với mục tiêu củng cố, hoàn thiện chất lượng các dịch vụ chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Đưa các dịch vụ y tế đến gần dân, bảo đảm mọi người đều được chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Từng bước thực hiện công bằng trong chăm sóc sức khỏe, đáp ứng cơ bản về nguồn lực cho y tế tuyến xã.
Sau đây là những ghi nhận tại xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Hình ảnh này được ghi lại cách đây gần 2 năm trong một đợt mưa bão tại trạm y tế xã Thượng Bằng La.
Còn đây là diện mạo sau khi trạm y tế được xây mới bằng nguồn vốn từ dự án cải thiện hệ thống y tế ở cơ sở.
Với dân số hơn 8.200 người thì việc chăm sóc sức khỏe người dân là một nhiệm vụ cần có sự ưu tiên.
Kể từ khi được xây mới, mỗi ngày trạm y tế xã Thượng Bằng La tiếp đón hàng chục bệnh nhân tới khám.
Được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Và được tỉnh và Sở Y tế, trung tâm y tế đã tạo điều kiện.
Thì là bây giờ cơ sở trạm y tế đã được nâng cấp và khang trang, được xây nhà kiên cố.
Thì để đảm bảo tốt phục vụ cho khám chữa bệnh cho người dân.
Và người dân cũng yên tâm khi đến trạm để điều trị, khám và điều trị và được tư vấn và khám bảo hiểm cấp thuốc cho người dân.
Trước đây thì cơ sở vật chất nhà trạm y tế không đảm bảo.
Nên nhân dân phải đi khám bệnh.
Tại bệnh viện Kinh tế Mới cách 15 km.
Sau khi được đầu tư xây dựng cơ sở vật chất nhà trạm y tế.
Vì vậy là nhân dân đến khám bệnh ngày một đông hơn và yên tâm tin tưởng hơn.
Song song với việc xây mới cơ sở vật chất.
Thì cấp ủy chính quyền xã Thượng Bằng La cũng rất coi trọng việc tuyên truyền, vận động người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Với đặc thù của một xã vùng sâu vùng xa, nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Nên đội ngũ lãnh đạo xã và cán bộ y tế phải thường xuyên tới các hộ dân.
Để kêu gọi, giải thích những quyền lợi mà bảo hiểm y tế mang lại.
Gia đình tôi là có 5 thành viên thì đã có thẻ bảo hiểm 100% hết.
Và hàng tháng thì gia đình tôi được đi khám bảo hiểm tại trạm y tế xã.
Thì được cung cấp về thuốc hàng tháng đầy đủ theo cái bệnh của từng người.
Và từ lúc mà tham gia bảo hiểm y tế thì đời.
Sức khỏe của gia đình tôi là được nâng cao, đảm bảo.
Bằng việc đưa nội dung tăng cường vận động người dân tham gia bảo hiểm y tế vào nghị quyết Đại hội Đảng bộ xã.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân đã xây dựng kế hoạch cụ thể, huy động cán bộ tại trạm y tế tới từng hộ dân để tuyên truyền.
Đây cũng là một bước thực hiện tiêu chí về y tế trong chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Thực hiện nghị quyết của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đảng bộ, chính quyền địa phương đã xây dựng kế hoạch tuyên truyền phổ biến.
Chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đặc biệt là luật bảo hiểm y tế và các chính sách khác tới toàn thể nhân dân được biết.
Và từ đó nhân dân sẽ tổ chức thực hiện mua thẻ bảo hiểm y tế để chăm sóc sức khỏe cho chính bản thân mình.
Tuy nhiên, do đời sống kinh tế của bà con còn nhiều khó khăn.
Thêm vào đó là việc chưa coi trọng và chủ động trong tuyên truyền nên số lượng người dân tham gia bảo hiểm y tế trước đây tại xã Thượng Bằng La còn rất hạn chế.
Bắt đầu đi xuống các cơ sở tuyên truyền cho người dân thì khi mà người ta sẽ tham gia thì là người ta về khó khăn về cái khoản kinh tế.
Thế nhưng mà khi mình hướng dẫn tư vấn cho người dân là về cái quyền lợi của bảo hiểm thì người dân rất là ủng hộ để tham gia bảo hiểm.
Do công tác tuyên truyền luật bảo hiểm y tế đến nhân dân trong những năm trước đây.
Chưa được thường xuyên liên tục, vì vậy là nhân dân chưa hiểu rõ tác dụng của bảo hiểm y tế.
Sau khi được tuyên truyền vận động, nhân dân đã thấy được hiệu quả của bảo hiểm y tế.
Đến nay toàn xã đã tham gia mua bảo hiểm trên 80% số người dân.
Và trạm y tế cũng đã thực hiện tốt công tác là khám chữa bệnh ban đầu cho nhân dân.
Không chỉ có trạm y tế ở Thượng Bằng La được xây mới.
Mà tính đến tháng 9 năm nay, toàn tỉnh Yên Bái đã đưa vào sử dụng 31 trạm y tế.
Và mua sắm bổ sung cho tất cả các trạm y tế xã, phường, thị trấn trang thiết bị.
và dụng cụ y tế để phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Đặc biệt tại các xã vùng cao, vùng sâu, vùng xa của huyện Trạm Tấu, Mù Cang Chải.
Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên đã được xây mới từ 3 đến 5 trạm y tế.
Với cơ sở vật chất khang trang và trang thiết bị mới đồng bộ.
Chất lượng khám chữa bệnh được nâng lên, thu hút người dân đến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tại trạm y tế tăng đều hàng năm từ 10 đến 20%.
Những kết quả đạt được trong năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Trong lĩnh vực y tế ở Yên Bái, không chỉ nâng cao chất lượng công tác chăm sóc sức khỏe người dân.
Ở tuyến cơ sở, nhất là các xã vùng cao, vùng xa mà còn góp phần ổn định cuộc sống.
Và tư tưởng đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.